Dự án luật giáo dục đại học dự kiến sẽ được thông qua tại kỳ họp Quốc hội lần này.
Trong đó, nội dung trao quyền tự chủ cho các cơ sở giáo dục đại học được dư luận hết sức quan tâm.
Đây là một định hướng quan trọng phù hợp với xu thế phát triển của thế giới.
Tuy nhiên, làm thế nào để tự chủ đại học không dẫn tới việc buông lỏng chất lượng đào tạo?
Bên lề kỳ họp Quốc hội, các đại biểu Quốc hội đã có ý kiến góp ý về nội dung này.
Theo nhiều đại biểu, xu hướng tự chủ đại học là đúng đắn và cần thiết.
Nhưng để chất lượng đào tạo không bị buông lỏng.
Thì các cơ sở giáo dục đại học phải tăng tính giải trình, tự chịu trách nhiệm.
Đặc biệt là phải công khai, minh bạch trong hàng loạt các vấn đề như số liệu.
Báo cáo của trường đại học cũng như phải có cơ quan kiểm định chất lượng độc lập và tin cậy.
Nhà nước là tăng cường khâu quản lý ở nhiều mặt, nhưng trong đó đặc biệt là vấn đề kiểm định.
Để làm sao? Để cho khi cho xuất xưởng một cơ sở giáo dục đại học.
Anh phải đủ tiêu chuẩn để mới được tham gia vào cái quá trình đào tạo đó.
Thì đấy là tôi cho là rất quan trọng.
Và trong toàn bộ cái quá trình tồn tại của họ, họ cũng vẫn chịu sự quản lý kiểm định của nhà nước.
Các đại biểu cũng cho rằng để tự chủ một cách thực chất.
Dự thảo luật cần quy định rõ hơn nữa về vai trò, chức năng của hội đồng trường.
Hội đồng trường sẽ là nơi quyết định chiến lược, quy hoạch, kế hoạch phát triển.
Phương hướng đào tạo, bảo đảm chất lượng giáo dục của trường.
Hiện nay vai trò của hội đồng trường còn rất mờ nhạt.
Tồn tại trên danh nghĩa.
Trong luật của 2012 thì cũng quy định thành lập hội đồng trường.
Cũng giao quyền cho hội đồng trường.
Nhưng mà khi đấy thì phần lớn những cái quyền thuộc gọi là quản lý các cái hoạt động nhà trường.
Thì đang tập trung vào cơ quan chủ quản.
Tức là các cái bộ ngành người ta làm.
Và như vậy hội đồng trường không còn có những thứ là.
Ban giám hiệu làm xong rồi có những gì quyết định cần muốn thì xin cơ quan chủ quản.
Chứ không cần xin qua động trường.
Tự chủ đồng nghĩa với việc các trường cũng được tự quyết định mức học phí.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng băn khoăn bởi một số ngành đào tạo đặc thù.
Như y khoa, xây dựng, kiến trúc.
Với thời gian học dài, kinh phí lớn thì cũng phải cần có những đầu tư ngân sách.
Theo hướng đặt hàng, đặc biệt cần có cơ chế đối tượng học sinh, sinh viên nghèo.
Nhiều đại biểu cho rằng là phải có trích một nguồn kinh phí nhất định.
Để tạo điều kiện cho các học sinh nghèo và khuyến khích những học sinh học giỏi.
Tham gia học tập, đồng thời là cũng có thể là khuyến khích.
Để mà tạo điều kiện cho những đối tượng học sinh.
Nước ngoài có thể là vào Việt Nam mà không thông qua cái nguồn ngân sách này.
Dự án luật giáo dục đại học được thảo luận lấy ý kiến lần thứ hai.
Dự kiến dự án luật này sẽ được thông qua tại kỳ họp Quốc hội này.